An toàn cho khách hàng. Trong kế hoạch vận tải hành khách, Bộ Giao thông Vận tải còn quy định chi tiết biện pháp phòng.
Chống dịch với những người điều khiển phương tiện vận tải công cộng và nhân viên phục vụ.
Như tiêm đầy đủ vaccine hoặc có giấy xét nghiệm âm tính còn hiệu lực.